Để tiếp tục bổ sung và hoàn thiện các dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng, hôm nay tại Hà Nội, Bộ Chính trị, Tiểu ban Văn kiện Đại hội 13 của Đảng đã tổ chức hội nghị lấy ý kiến các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước, góp ý dự thảo báo cáo chính trị và báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh năm 2011.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng tiểu ban văn kiện và đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Phó trưởng bộ phận thường trực tiểu ban văn kiện chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Phó Chủ tịch nước, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ, nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội, các đồng chí trong Thường trực Tiểu ban Văn kiện, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng.
Chí Nguyễn Văn Nên, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và các đồng chí trong thường trực tổ.
Phát biểu khai mạc hội nghị, đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã trân trọng cảm ơn các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Đã đến dự và đề nghị các đồng chí bằng kinh nghiệm, trí tuệ, tâm huyết và vốn sống phong phú của mình góp ý vào hai dự thảo.
Nhưng tập trung góp ý kiến về những vấn đề lớn trong dự thảo báo cáo chính trị, gợi ý lưu ý thêm về các vấn đề mà các đồng chí quan tâm.
Để tiểu ban, Bộ Chính trị tiếp tục nghiên cứu, bổ sung hoàn thiện hai dự thảo văn kiện.